Liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 8 ở khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã bắt được nghi phạm sát hại hai vợ chồng nạn nhân.
Trong quá trình phá án, lần theo các dấu vết cùng các tang chứng vật chứng tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã điều tra làm rõ và bắt giữ được đối tượng Đinh Công Tráng.
Sinh năm 1977, ở khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Bước đầu Tráng khai nhận hành vi phạm tội đã gây nên cái chết thương tâm của hai vợ chồng anh Đặng Văn Trường và chị Nguyễn Thị Hoa.
Trước đó vào lúc gần 1 giờ đêm ngày 17 tháng 8, tại nhà số 6 đường Linh Đài, khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên.
Đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm hai người thiệt mạng.
Trong đó anh Đặng Văn Trường chết trong phòng ngủ ở tầng 1 với nhiều vết thương trên người.
Vợ anh Trường là chị Nguyễn Thị Hoa bị thương nặng, được gia đình đưa đi cấp cứu nhưng sau đó cũng đã tử vong do bị đâm nhiều nhát.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ việc, củng cố hồ sơ để đưa nghi phạm ra xử lý nghiêm trước pháp luật.